Theo báo cáo mới được Tổng cục Hải quan Trung Quốc công bố, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã trở thành đối tác thương mại lớn thứ hai của Trung Quốc trong năm 2019, với kim ngạch thương mại hai chiều tăng 14.
Phát biểu tại cuộc họp báo tổng kết tại thủ đô Bắc Kinh, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan Trung Quốc đã công bố những kết quả nổi bật trong trao đổi thương mại giữa Trung Quốc và ASEAN trong năm 2000.年 全 年 有关经济数 据 的例行 发 布。我们 非 还 有 海关 总 署 统 计 分析司 负责人 黄。
Theo đó, ASEAN đã trở thành đối tác lớn thứ hai của Trung Quốc. Kim ngạch thương mại giữa Trung Quốc với các nước ASEAN tăng 14,1% lên mức 4,43 nghìn tỷ nhân dân tệ, khoảng 640 tỷ đô la Mỹ.
Nhật Bản là đối tác thương mại lớn thứ tư, trong khi đó Liên minh châu Âu EU tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất của Bắc Kinh trong năm 2019 với kim ngạch thương mại hai chiều đạt khoảng 700 tỷ đô la Mỹ, tăng 8%.